Thưa quý vị, gây ra 3 vụ trộm cắp tài sản có giá trị hàng trăm triệu đồng.
Trần Văn Chiến, chú tại huyện Hương Khê, tỉnh Hà Tĩnh và Lê Hữu Thắng, chú tại phường Chi Lăng, thành phố Pleiku, tỉnh Gia Lai.
Đã bị công an huyện Thạch Hà, tỉnh Hà Tĩnh ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can về tội trộm cắp tài sản.
Hai đối tượng khai nhận cùng nhau đi trên các tuyến phố tại địa bàn thị trấn Thạch Hà.
Phát hiện nhà cao tầng ven đường không có người trông coi.
Thắng ở ngoài canh chừng và Chiến đi ra phía sau nhà tìm cách phá cửa, đột nhập vào nhà trộm tài sản.
Từ đầu tháng 11 đến nay, hai đối tượng đã cùng nhau thực hiện trót lọt ba vụ đột nhập nhà dân.
Phá kết sắt trộm tài sản lên đến hàng trăm triệu đồng.
Công an huyện Thạch Hà đã thu giữ nhiều tăng vật gồm tiền, nhẫn vàng, dây chuyền vàng.
Cùng với nhiều tài sản mà hai đối tượng đã trộm cắp được.
Mới đây tại khu vực biển giáp ranh giữa Hải Phòng và Quảng Ninh.
Tổ công tác Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 1 tiếp tục phát hiện tạm giữ 3.000 tấn than không rõ nguồn gốc.
Khi tiến hành kiểm tra đoàn đẩy mang số hiệu NB 6906 cùng với hai xà lan có biểu hiện nghi vấn.
Đoàn đẩy NB 6906 do ông Nguyễn Xuân Chiến, 43 tuổi.
Trú tại huyện Hoa Lư, tỉnh Ninh Bình làm thuyền trưởng, đang chở khoảng 3.000 tấn than xít.
Hồ sơ giấy tờ của số than trên do thuyền trưởng Chiến xuất trình.
Còn nhiều điểm mâu thuẫn nghi vấn.
Được biết trước đó, cũng tại khu vực này, tổ công tác Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 1.
Đã tiến hành kiểm tra đoàn đẩy mang số hiệu QN 7878 Bình An 20 cùng với 4 xà lan.
Do ông Phan Văn Tiệp, 36 tuổi, trú tại huyện Tiền Hải, tỉnh Thái Bình làm thuyền trưởng.
Phát hiện tàu đang chở khoảng 3 tấn than cám.
Tại thời điểm kiểm tra, thuyền trưởng Tiệp và các thuyền viên cũng không xuất trình được hồ sơ giấy tờ.
Chứng minh tính hợp pháp của số than cám trên tàu.
Thông tin mới nhất liên quan đến sự việc phát hiện chất thải bị đổ trộm tại khu vực núi Sú.
Huyện Sóc Sơn, Hà Nội từ tháng 8 vừa qua, nghi là hóa chất công nghiệp độc hại.
Người dân vô cùng hoang mang, trong khi đơn thư gửi lên huyện không được giải quyết kịp thời.
Vào chiều qua 13 tháng 12, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội đã có chỉ đạo làm rõ vụ việc này.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội Nguyễn Đức Trung chỉ đạo cảnh sát môi trường phối hợp với.
Ủy ban nhân dân huyện Sóc Sơn và các đơn vị có liên quan.
Kiểm tra xác minh làm rõ và xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Báo cáo Ủy ban nhân dân thành phố kết quả thực hiện, đồng thời giao Sở Tài nguyên và Môi trường thành phố.
Chủ trì phối hợp với các đơn vị liên quan kiểm tra giám định chất thải trôn lấp trái phép.
Khẩn trương có biện pháp khắc phục ô nhiễm môi trường.
Không để ảnh hưởng đến đời sống sức khỏe của nhân dân.
Báo cáo Ủy ban nhân dân thành phố trước ngày 25 tháng 12.
Trong thời gian kiểm tra, xác minh, Ubnd huyện Sóc Sơn có trách nhiệm quản lý.
Bảo vệ chặt chẽ hiện trường, không để phát tán chất thải ra khu vực xung quanh.
Nói không với rác thải nhựa là khẩu hiệu đang được người dân nhiệt tình hưởng ứng trong thời gian gần đây.
Tại huyện Lý Sơn, tỉnh Quảng Ngãi cũng vậy, các cơ quan đơn vị đã và đang hạn chế đi đến chấm dứt.
Những sản phẩm nhựa dùng một lần thay thế bằng những vật dụng thân thiện với môi trường.
Đây là việc làm thiết thực, khẳng định vai trò tiên phong của cán bộ đảng viên.
Trong nỗ lực bảo vệ môi trường và phát triển bền vững.
Hành động này đã lan tỏa mạnh mẽ đến người dân trên đảo trong việc chống rác thải nhựa.
Giấy báo cũ được tiệm thuốc tây này sử dụng thay thế túi ni lông để đựng thuốc cho khách hàng.
Mỗi đơn thuốc cũng được giảm 1.000 đồng cho khách hàng mang theo hộp đựng thuốc hay túi thân thiện môi trường.
Theo tính toán sơ bộ, mỗi tháng tiệm thuốc này đã giảm gần 2 kg túi ni lông thải ra môi trường.
Nhằm bảo vệ môi trường và hạn chế bớt cái việc sử dụng.
Túi ni lông thì tụi em mới nảy ra một cái ý định là xin mấy cái giấy bố cũ đó về.
Xong rồi cái mình cắt, mình dán để mình đựng thuốc.
Khách hàng tới thì người ta lạ lẫm lắm, có những người cũng đồng tình.
Có những người cũng có thể đem túi rồi, nhưng mà số lượng mà đem túi theo để đựng thì ít lắm.
Hơn 4 tháng qua, các vật dụng bằng nhựa dần được quán cà phê này thay thế bằng sản phẩm thủy tinh tái chế.
Thay cốc nhựa bằng các sản phẩm làm từ giấy. Từ khi áp dụng cốc giấy.
Cùng với ly nhựa, mỗi tháng quán cà phê này đã giảm được từ 250 đến 300 ly nhựa, ống hút nhựa.
Việc chuyển đổi sang cốc giấy đã làm giá cả mỗi cốc cà phê tăng lên ít nhiều.
Tuy nhiên, đa số khách hàng đều ủng hộ sự thay đổi này.
Triển khai ly giấy thì người dân rất xài cũng ủng hộ.
Do giá thành thì hơi cao một tí nhưng người dân cũng thích xài nhiều.
Huyện Lý Sơn cũng đang phối hợp với.
Trung tâm Y tế Phát triển Cộng đồng tại Hà Nội nghiên cứu xây dựng mô hình quản lý chất thải rắn sinh hoạt tại Lý Sơn.
Mục tiêu là cung cấp 3.000 giỏ nhựa đi chợ, hướng dẫn phân loại rác thải cho gần 1.600 hộ dân.
Hỗ trợ 250 thùng rác và 5 túi giấy cho người dân.
Sau thời gian triển khai, chiến dịch nói không với sản phẩm nhựa trên đảo đã tạo ra sự thay đổi tích cực.
Phối hợp với trung tâm y tế cộng đồng để cùng với địa phương thành lập cái ban chỉ đạo bảo vệ môi trường.
Và hàng tháng chúng tôi được họp đánh giá và giao cho các hai xã An Vĩnh và An Hải.
Là hai xã là chọn hai khu dân cư điểm để thực hiện cái việc mà phân rác tại nguồn.
Và gắn vào đó là cũng tuyên truyền cái việc chống sử dụng rác thải nhựa và hạn chế sử dụng túi ni lông.
Người dân cơ bản cũng đã thấy được cái tác hại của việc sử dụng túi ni lông trong cái sử dụng hàng ngày mua thức ăn.
Và cũng đã cấp các cái giỏ nhựa, các cái chợ cho các chị em phụ nữ để thấy được.
Việc mà hạn chế sử dụng túi ni lông nó có lợi như thế nào.
Chưa bao giờ chiến dịch nói không với rác thải nhựa ở huyện Lý Sơn, tỉnh Quảng Ngãi.
Được thực hiện mạnh mẽ như hiện nay, không chỉ đưa ra khuyến nghị suông.
Mà còn cả hành động cụ thể để giữ cho môi trường tại đảo Lý Sơn ngày càng sạch đẹp.
Để giảm thiểu ùn tắc vào khung giờ cao điểm, đặc biệt là trong thời điểm gần Tết Nguyên đán.
Lực lượng cảnh sát giao thông thành phố Hà Nội đã có nhiều phương án.
Đơn vị này cho biết vào khung giờ cao điểm ở thành phố Hà.
Nội có nhiều điểm có áp lực giao thông lớn, các phương tiện di chuyển chậm với khoảng 10 vị trí.
Thường xuyên xảy ra ùn tắc. Trong khoảng thời gian từ nay đến cuối năm, lực lượng cảnh sát giao thông.
Thành phố Hà Nội sẽ tăng cường lực lượng chốt chặn tại những điểm ùn tắc để nhanh chóng giải tỏa.
Bên cạnh việc tăng cường lực lượng chức năng xử lý vi phạm trực tiếp trong thời gian này.
Công an tp Hà Nội sẽ tăng cường xử lý các vi phạm bị phạt nguội trên địa bàn.
Tại trung tâm điều khiển giao thông thành phố Hà Nội, gần 600 camera trên các tuyến đường đã được trang bị.
Các lỗi vi phạm sẽ ngay lập tức được gửi đến chốt cảnh sát giao thông trên tuyến đường.
Hoặc gửi thông báo phạt nguội về để xử lý vi phạm.
Chiều ngày hôm qua, tai nạn giao thông đã xảy ra trên quốc lộ 14 đoạn qua khu Đức Lập.
Thị trấn Đức Phong, huyện Bù Đăng, tỉnh Bình Phước, một chiếc xe bán tải chạy với tốc độ cao.
Đâm liên tiếp vào hai chiếc xe máy đi cùng chiều đang chuẩn bị qua đường.
Khiến hai người bị thương nặng. Toàn bộ hình ảnh vụ tai nạn đã được camera an ninh ghi lại.
Theo thông tin ban đầu, vào khoảng 16 h 15 phút cùng ngày, chiếc xe bán tải mang biển số 51D.
Chưa rõ người điều khiển lưu thông trên quốc lộ 14 hướng từ tỉnh Đắk Nông đi thành phố Hồ Chí Minh.
Đến đoạn khu Đức Lập, thị trấn Đức Phong, phát hiện hai chiếc xe máy đang lưu thông cùng chiều.
Chuẩn bị qua đường. Do chạy với tốc độ cao, tài xế xe bán tải không quan sát kỹ nên đã đâm liên tiếp.
Vào hai xe máy, cú đâm mạnh khiến hai người điều khiển xe máy cùng phương tiện bị văng xa hàng chục mét.
Phải đi cấp cứu trong tình trạng nguy kịch. Cảnh sát giao thông công an huyện Bù Đăng.
Tỉnh Bình Phước đã nhanh chóng có mặt tại hiện trường điều tra nguyên nhân vụ tai nạn.
Chiều ngày 13 tháng 12, Văn phòng Chính phủ vừa có công văn truyền đạt ý kiến chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc.
Về việc tổng kết, đánh giá và khen thưởng đoàn thể thao Việt Nam tại SEA Games 30.
Thủ tướng giao Bộ Văn hóa, Thể thao và Du lịch khẩn trương báo cáo tổng kết, đánh giá kết quả đoàn thể thao Việt Nam tại SEA Games 30.
Trong đó lưu ý việc đề xuất khen thưởng phù hợp đối với tập thể, cá nhân đạt thành tích xuất sắc và đề xuất về việc tổ chức cuộc gặp mặt của lãnh đạo chính phủ với đoàn.
Và các vấn đề liên quan, báo cáo Thủ tướng Chính phủ trước ngày thứ Hai tuần tới.
Tại cuộc gặp với đội tuyển bóng đá U22 và đội tuyển bóng đá nữ quốc gia vào tối ngày thứ Tư vừa qua.
Trước khi các cầu thủ bóng đá nam lên đường đi tập huấn tại Hàn Quốc, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cho biết lễ tuyên dương các vận động viên sẽ được tổ chức trang trọng.
Khi tất cả các vận động viên về nước, vì đây là lần đầu tiên đoàn thể thao Việt Nam đứng thứ hai Đông Nam Á với 98 huy chương vàng, 85 huy chương bạc và 105 huy chương đồng.
Những tấm huy chương của vận động viên là mồ hôi nước mắt mới đạt được và thể hiện khát vọng lớn lao vì màu cờ sắc áo của Việt Nam.
Nhân kỷ niệm 30 năm Ngày hội Quốc phòng toàn dân 22 tháng 12 năm 1989, 22 tháng 12 năm 2019, 75 năm ngày thành lập Quân đội Nhân dân Việt Nam 22 tháng 12 năm 1944, 22 tháng 12 năm 2019.
Bảo tàng Lịch sử Quân sự Việt Nam.
Tổ chức trưng bày triển lãm chuyên đề Quân với dân một ý chí.
Triển lãm giới thiệu gần 300 hình ảnh, tài liệu, hiện vật phản ánh mối quan hệ quân dân trong sự nghiệp giải phóng dân tộc và bảo vệ Tổ quốc.
Và thành tựu sau 30 năm thực hiện Ngày hội Quốc phòng toàn dân, xây dựng quân đội cách mạng, chính quy, tinh nhuệ, từng bước hiện đại.
Triển lãm gồm 3 phần: Quân đội Nhân dân Việt Nam từ nhân dân mà ra, Quân đội Nhân dân Việt Nam vì nhân dân mà chiến đấu và Ngày hội Quốc phòng toàn dân.
Triển lãm góp phần tuyên truyền, giáo dục cho cán bộ chiến sĩ lực lượng vũ trang và nhân dân về truyền thống gắn bó máu thịt giữa quân đội với nhân dân.
Khơi dậy niềm tự hào dân tộc, phát huy chủ nghĩa anh hùng cách mạng, lòng yêu nước, ra sức xây dựng nền quốc phòng toàn dân vững mạnh.
Đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ bảo vệ vững chắc Tổ quốc Việt Nam xã hội chủ nghĩa trong thời kỳ mới.
Triển lãm diễn ra từ ngày 17 tháng 12 năm 2019 tại Bảo tàng Lịch sử Quân sự Việt Nam, số 28A Điện Biên Phủ, Ba Đình, Hà Nội.
Thưa quý vị và các bạn, chủ trương xây dựng lực lượng công an xã chính quy đảm bảo an ninh trật tự, an toàn xã hội ở địa bàn nông thôn.
Đang tiếp tục được lực lượng công an nhân dân tích cực triển khai.
Và thực tế là thời gian qua tại tỉnh Ninh Bình, việc đưa công an chính quy đảm bảo các chức danh trưởng, phó công an xã.
Đã được thực hiện nghiêm túc và bước đầu phát huy hiệu quả rõ rệt.
Những buổi tuyên truyền chính sách pháp luật, nắm bắt tình hình địa phương của tổ công tác công an xã như thế này.
Đã trở nên quen thuộc với người dân xã Ninh Xuân, huyện Hoa Lư, tỉnh Ninh Bình.
Hơn 2 tháng nhận nhiệm vụ công tác, Thiếu tá Phạm Hữu Quý cùng đồng đội đã nhận được sự tin yêu của bà con nhân dân.
Các đồng chí công an về thì được đào tạo bài bản, chính quy, tác phong.
Cho nên là về làm rất là nghiêm túc.
Cái thứ hai nữa là được trực 24 trên 24 tiếng ở trên địa bàn dân xã và đã lắp toàn bộ trên tuyến của xã là 12 mắt camera.
Để theo dõi tình hình an ninh chính trị của địa phương.
Mà từ ngày đó đến giờ thấy rằng là cái tình hình an ninh chính trị, an toàn xã hội của địa phương thì không có gì xảy ra.
Kể cả những cái trộm mất cắp nhỏ lẻ cho đến như thế là cái tai tệ nạn xã hội đã được đẩy lùi mà ngăn chặn.
Mà nhân dân rất là phấn khởi.
Là một xã nằm trong vùng lõi di sản danh thắng Tràng An, người dân chủ yếu kinh doanh du lịch nên có nhiều vấn đề phức tạp về an ninh trật tự.
Chính vì vậy, Công an huyện Hoa Lư, tỉnh Ninh Bình đã bố trí đưa công an chính quy về địa phương này.
Để chủ động giải quyết các vụ việc ngay từ cơ sở, không để phát sinh các loại tội phạm hình sự như đánh bạc, cướp giật tài sản của du khách.
Tình trạng kinh doanh du lịch tự phát cũng giảm đáng kể.
Chúng tôi là được có được 5 đồng chí để đảm nhiệm các cái chức vụ.
tình trạng kinh doanh du lịch tự phát cũng giảm đáng kể
Điều quan trọng, với sự có mặt của các sĩ quan công an nhân dân khiến người dân ở đây phần nào yên tâm hơn.
Những ngôi nhà cũng trở nên bình yên hơn, tình hình an ninh trật tự trộm cắp cũng giảm hẳn.
Điều này đã chứng minh hiệu quả từ việc đưa công an chính quy về đảm nhận chức danh trưởng công an xã.
Xảy ra rất là nhiều cái tình trạng như là ép khách du lịch hay là tranh giành hoặc là mâu thuẫn giữa các hộ kinh doanh với nhau.
Đứng trước tình trạng.
Tình hình như vậy nó là nguy cơ phát sinh phức tạp về an ninh trật tự.
Sau khi tiếp nhận địa bàn thì chúng tôi đã nhanh chóng nắm bắt được thông tin này.
Phân loại các vụ việc, các loại đối tượng.
Và từ đó là tham mưu cho Đảng ủy, Ủy ban nhân dân xã triển khai các biện pháp, các kế hoạch đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.
Không chỉ Ninh Xuân mà chủ trương điều động công an chính quy đảm nhiệm các chức danh công an xã.
Đang cho thấy hiệu quả ở nhiều địa phương.
Tuy còn gặp nhiều khó khăn về nơi ăn, trốn nghỉ, địa bàn công tác.
Nhưng khi xuống cơ sở, các sĩ quan công an nhân dân đã từng bước khắc phục mọi khó khăn.
Để cùng với cấp ủy chính quyền chủ động giải quyết rứt điểm các vụ việc phát sinh tại cơ sở.
Bảo đảm bình yên cho mỗi thôn xóm, từng bước tạo điểm tựa vững chắc trong lòng quần chúng nhân dân. Thưa quý vị và các bạn, tại nước.
Điều này cho thấy các quy định về quản lý vận hành đối với loại phương tiện này đang bộc lộ nhiều bất cập.
Trong khi phụ huynh mua xe cho con cái của mình chỉ vì lý do tiện dụng, không phải học, phải thi bằng lái.
Đồng thời, họ cũng không hướng dẫn kỹ năng lái xe an toàn.
Cái nhóm người từ 16 tuổi đến 18 tuổi là có thể lái xe máy có dung tích nhỏ hơn 50 cc mà không cần bằng lái.
Thì đó đã đang là một cái lỗ hổng mà chúng ta đang muốn bịt.
Bởi vì cái nhóm người đó có thể điều khiển cái xe dưới 50 cc hợp pháp, thế nhưng mà thiếu kiến thức và kỹ năng.
Và hiện nay đang gặp rất nhiều tai nạn giao thông.
Tôi cũng nhìn nhận là các loại xe này nó vẫn có thể đạt cái tốc độ khá là cao.
Bản thân thân xe mà không độ không chế thì nó cũng có thể lên đến 60 cây số một giờ một cách dễ dàng.
Nếu mà độ chế thì nó còn có thể cao hơn nữa.
Cảnh sát giao thông có bắt lại cũng xử lý cái này phải nói cực kỳ khó.
Theo các chuyên gia giao thông, để giảm thiểu tình trạng vi phạm pháp luật giao thông và tai nạn giao thông liên quan đến loại phương tiện này.
Thì các nhà trường nên cân nhắc bảo vệ học sinh của chính mình bằng việc mời các giáo viên của các trung tâm đào tạo lái xe đến để giảng dạy.
Mời giảng viên từ bên ngoài đến dạy cho những học sinh của mình.
Ít thì là những bạn đang có xe máy, nhiều thì tất cả học sinh trong trường.
Một buổi, hai buổi về các kỹ năng lái xe an toàn, tôi nghĩ là nó không.
Không khó đâu và cũng không mất nhiều thời gian đâu.
Nhưng được những người có kiến thức, có chuyên môn giảng dạy một cách chuyên nghiệp.
Thì nó sẽ giúp các em nhập tâm hơn và lái xe được với cái hành vi lái xe an toàn hơn.